Rét đậm rét hại đã xuất hiện tại nhiều bản làng vùng núi cao của tỉnh Lai Châu.
Nhờ sự quan tâm của chính quyền và cơ quan chức năng địa phương, bằng kinh nghiệm thực tế.
Người dân đã có nhiều biện pháp chủ động phòng chống rét cho đàn gia súc.
Bản Phìn Trải, xã Giang Ma, huyện Tam Đường, 2 ngày nay sương mù bao trùm khắp bản.
Nhiệt độ xuống thấp, dao động từ 4 đến 7 độ C, không chỉ khiến cuộc sống của người dân bị đảo lộn.
Mà còn ảnh hưởng lớn tới sức khỏe của đàn gia súc.
Để bảo vệ tài sản, nhiều gia đình đã phải lên rừng tìm trâu đưa về nhà nuôi nhốt.
Tỉnh Lai Châu có tổng đàn gia súc hơn 320.000 con.
Trong đó đàn châu bò là gần 120 con.
Với việc nhiệt độ giảm sâu như hiện nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu đã có văn bản chỉ đạo các sở ngành chức năng.
Và cấp ủy chính quyền các địa phương tăng cường cán bộ trực tiếp về cơ sở.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền để vận động người dân đưa gia súc về chuồng nuôi nhốt.
Và bổ sung các loại thức ăn cần thiết.
Tuyên truyền và hướng dẫn người dân chế biến thức ăn, ví dụ như là khi trung tuần tháng 9 trong cái thời gian nhân dân gặt lúa thì đã thu hoạch rơm rồi.
Thì bây giờ là sẽ hướng dẫn những kỹ thuật như là ủ rơm với ure để tăng cái giá trị của thức ăn.
Đồng thời là thành lập các đoàn đi xuống kiểm tra đôn đốc cái thực trạng công tác chống rét tại cơ sở.
Rét đậm rét hại đang bao phủ nhiều vùng núi cao trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Nhưng với sự vào cuộc của chính quyền và các ngành chức năng địa phương.
Sự chủ động của người nông dân.
Nên hiện nay đàn gia súc ở địa phương này.
Vẫn đang được bảo đảm an toàn.